Tỷ lệ người cao tuổi ở Việt Nam đang gia tăng nhanh chóng do người dân ít sinh con hơn và tuổi thọ cao hơn trước đây.
Theo thống kê năm 2011, tỷ lệ người cao tuổi từ 60 tuổi trở lên chiếm 10% tổng dân số.
Và theo như dự báo thì đến năm 2030, Việt Nam sẽ trở thành nước có dân số già, khi mà người cao tuổi chiếm 1/5 tổng dân số.
Và tới năm 2060 thì số lượng người cao tuổi sẽ chiếm 1 phần 3 tổng dân số và lớn hơn gấp 2 lần so với nhóm dân số dưới 15 tuổi.
Sự thay đổi theo chiều hướng già đi đòi hỏi Việt Nam phải có những giải pháp thích hợp để có thể thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Vừa có thể duy trì hệ thống an sinh xã hội toàn diện cho mọi người dân Việt Nam.
Tuy nhiên hiện nay, hệ thống an sinh xã hội mới chỉ tập trung đáp ứng nhu cầu của người lao động khu vực chính thức.
Mà chưa đáp ứng nhu cầu của lao động phi chính thức.
Hiện vẫn còn nhiều bất cập trong các chế độ trợ cấp hưu trí, bao gồm bất bình đẳng giữa các thế hệ, giới tính và tình trạng kinh tế.
Các chế độ trợ cấp xã hội mới chỉ tập trung vào các nhóm dân số cao tuổi khi họ đã ở giai đoạn cuối của cuộc đời.
Tính tới thời điểm hiện tại, các chế độ an sinh xã hội mới chỉ bao phủ được một nửa dân số người cao tuổi ở Việt Nam.